Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, đến nay đã có hơn 783.200 bệnh nhân mắc COVID-19 ở nước ta được chữa khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị hiện còn 4.299 ca bệnh nặng.
Hiện có 6 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và 12 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có khoảng 1,1 triệu liều vaccine AstraZeneca do Hàn Quốc hỗ trợ về đến Việt Nam.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 55 triệu.